Do mưa lớn liên tục từ đêm ngày 8 đến chiều ngày 9 tháng 12, tại một số tuyến đường của thành phố Hội An như Trần Hưng Đạo, Bạch Đằng, Trần Phú, Phan Châu Trinh đã bị nước chia cắt cục bộ, nhiều đoạn ngập sâu, lưu thông tắc nghẽn.
Người dân phải đóng cửa, dùng vật chắn để ngăn rác từ ngoài đường vào trong nhà.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Nam, đêm ngày 9 tháng 12, các địa phương của tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, có nơi lượng mưa trên 150 mm.
Do vậy có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở miền núi và gây ngập úng cục bộ tại nhiều nơi như thành phố Tam Kỳ, Hội An và Núi Thành.